Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội thông báo.
Tiếp tục tạm hoãn vòng một kỳ thi tuyển viên chức giáo viên, nhân viên và làm việc.
Tại các cơ sở giáo dục công lập trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đây là lần thứ hai sở tạm hoãn kỳ thi này.
Theo quyết định được Ủy ban nhân dân tp Hà Nội phê duyệt, tổng chỉ tiêu tuyển dụng viên chức và làm việc.
Tại các cơ sở giáo dục công lập trên địa bàn thành phố là 463 người.
Gồm 418 giáo viên và 45 nhân viên.
Có 4.170 thí sinh đủ điều kiện tham gia thi tuyển.
Hình thức tuyển dụng là thi tuyển với hai vòng thi, vòng 1 thi theo hình thức trắc nghiệm trên máy vi tính.
Và vòng 2 thi nghiệp vụ chuyên ngành.